Mở đầu là thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc vây giáp đối tượng ôm hàng nóng cố thủ trong nhà tại tỉnh Nghệ An.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ với đối tượng mà vẫn bảo đảm an toàn tuyệt đối cho lực lượng thực thi nhiệm vụ cũng như là tài sản tính mạng của người dân.
Vào lúc 23 h 35 phút đêm qua mùng 1 tháng 10, lực lượng cảnh sát hình sự thuộc công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đã khống chế thành công đối tượng Lê Ngọc Sơn về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản, ra đầu thú sau 15 tiếng đồng hồ cố thủ trong nhà.
Trước đó vào sáng qua, lực lượng chức năng đã đến nhà số 128 đường Hồng Bàng thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Ngọc Sơn về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Khi cơ quan chức năng thông báo lệnh bắt, Lê Ngọc Sơn lập tức chống đối và gọi điện thoại cho ba người bạn đến hỗ trợ.
Vào khoảng 11 giờ sáng ngày 1 tháng 10, bốn đối tượng đã dùng lựu đạn đe dọa chống đối việc bắt giữ người của lực lượng chức năng.
Lực lượng công an đã phải huy động cả đội đặc nhiệm cảnh sát cơ động đến bao vây, kêu gọi nhóm người này giao nộp vũ khí trong suốt nhiều giờ liền.
Cho đến khoảng 16 h ngày hôm qua, có hai đối tượng tự nguyện xin ra ngoài và giao nộp hai quả lựu đạn.
Còn lại Lê Ngọc Sơn và một đối tượng khác vẫn cố thủ cho đến khuya không chịu ra đầu thú.
Mặc dù công an đã mời cả bố mẹ của Sơn đến thuyết phục nhiều lần.
Tuy nhiên đến 23 h 35 phút đêm qua thì đối tượng Lê Ngọc Sơn cùng với người bạn đã mở cửa ra đầu thú cơ quan chức năng.
Ngay sau đó đối tượng đã được dẫn giải về cơ quan công an để phục vụ công tác điều tra.